Thưa quý vị, mở rộng điều tra vụ tiêu cực tại các trung tâm đăng kiểm.
Công an các quận huyện tại tp hcm tiếp tục khởi tố bắt tạm giam nhiều bị can.
Cụ thể, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 12 đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt tạm giam đối với 12 bị can về hành vi nhận hối lộ.
Và một bị can về hành vi đưa hối lộ xảy ra tại trung tâm đăng kiểm 5005V.
Ở phường An Phú Đông, quận 12.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hóc Môn đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt tạm giam đối với ba bị can về các sai phạm liên quan đến kiểm định xe cơ giới.
Xảy ra tại trung tâm đăng kiểm 5014D ở xã Xuân Thới Sơn, huyện Hóc Môn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Thủ Đức đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt tạm giam đối với 7 bị can về hành vi nhận hối lộ.
Xảy ra tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 5003 V.
Có địa chỉ tại phường Tam Bình và chi nhánh 1 địa chỉ khu phường Linh Trung, thành phố Thủ Đức.
Trước đó vào cuối tháng.
Tháng 12 năm 2022, cơ quan điều tra đã thực hiện khám xét khẩn cấp các trung tâm nêu trên.
Việc khởi tố được thực hiện công khai.
Việc khởi tố được thực hiện khi Công an tp Hồ Chí Minh mở rộng điều tra sai phạm.
Tại các trung tâm đăng kiểm ở tp hcm và các tỉnh thành phía Nam.